Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 5 gây ra triều cường và sóng lớn nên bờ biển tại địa phương này tiếp tục sạt lở nặng, ăn sâu vào đất liền từ 5 đến 10 mét, kéo dài khoảng 6 cây số.
Các khu vực bị sạt lở nặng nằm tại huyện Phú Vang có tổng chiều dài gần 5 km, tại huyện Phú Lộc có tổng chiều dài hơn 1 km và tại xã Hải Dương, thị xã Hương Trà là 0,3 km.
Hiện còn khoảng 1.500 ngôi nhà bị sập, tốc mái nặng đang tiếp tục được xử lý.
Ngoài ra, tỉnh cũng đã chỉ đạo thu gom cây cối bị đổ ngã để sớm bảo đảm an toàn giao thông và sinh hoạt bình thường cho người dân.